Lễ khai mạc đã thu hút hàng chục nghìn lượt người có mặt tại sân và khu vực lân cận.
Các biện pháp an ninh đã được siết chặt trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Đảm bảo không xảy ra sự cố và chủ động trong mọi tình huống.
Tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự và cảm thấy rất là tự hào vì là sau đại dịch Covid-19.
Thì thủ đô Hà Nội cũng như là đất nước Việt Nam ta thì mới tổ chức được một cái sự kiện.
Rất là quan trọng và vui vẻ như thế này.
Và dưới góc độ là một người dân, một người hâm mộ thì cũng rất là mong.
Đoàn thể thao Việt Nam thì sẽ đạt được cái thành tích cao nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Tôi hôm nay tôi đến SEA Games, tôi cảm nhận thấy không khí rất là vui vẻ.
Mà tất cả mọi người dân đi rất là hào hứng và kể cả con cháu các thứ đi rất là phấn khởi.
Mà chỉ mong làm sao mà SEA Games là đợt này là thành công.
Đi đến đây thì tôi thấy.
Với không khí ở đường xá nghĩa là công an rất là chu đáo, coi như là dẫn đường chỉ lối cho dân, rồi đi thoải mái lắm.
Dù thời điểm buổi lễ khai mạc đã diễn ra nhưng vẫn còn tập trung hàng nghìn người xung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Bên cạnh đó, do số lượng người lớn đổ dồn về khu vực này cùng một lúc nên tình trạng ùn tắc đã diễn ra.
Rất nhiều người dân dù có vé mời nhưng vẫn đến muộn, công tác kiểm soát người ra vào sân.
Luôn được duy trì trong suốt thời gian diễn ra buổi lễ.
Hôm nay thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã huy động tối đa quân số để đảm bảo an ninh trật tự khu vực sân vận động Mỹ Đình.
Hiện nay thì đã đến giờ khai mạc, tuy nhiên cái lượng dân đến dự lễ khai mạc cũng rất là đông.
Nên là chúng tôi đang phải tiếp tục kiểm soát an ninh để đảm bảo an ninh trật tự.